xin phép gia đình đi chơi và được bạn đón vào khoảng mười sáu h cùng ngày
đến khoảng hai mươi một h em nữ sinh này được đưa về nhà trong tình trạng đa chấn thương hôn mê

24 tháng 3, em nữ sinh học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thận xin phép gia đình đi chơi và được bạn đón vào khoảng 16 giờ cùng ngày. Đến khoảng 21 giờ, em nữ sinh này được đưa về nhà trong tình trạng đa chấn thương, hôn mê nên gia đình đã đưa em vào phòng khám đa khoa khu vực Bồ Bản tại xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong. Trong quá trình kiểm tra, các bác sĩ nhận thấy bệnh nhân có dấu hiệu bị sang chấn và xâm hại.
Nên chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị để điều trị.
Ban đầu cơ quan chức năng xác định trong số 10 đối tượng chỉ có một số đối tượng tham gia hiếp dâm nữ sinh.
Trong nhóm này có hai học sinh đang học tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thận.
Và một số đang học tại trường trung học phổ thông Triệu Phong.
Các đối tượng tham gia hiếp dâm nữ sinh có dùng chất kích thích có cồn.
Hiện sức khỏe của nữ sinh đã ổn định nên được đưa về nhà chăm sóc.
Được biết sau khi vụ việc xảy ra, ngành giáo dục tỉnh Quảng Trị và huyện Triệu Phong.
Cũng như nhà trường đã đến thăm hỏi, động viên nữ sinh.
Và hiện sự việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp.
Đấu tranh phòng ngừa tội phạm và tệ nạn xã hội nói chung, trong thanh thiếu niên nói riêng.
Tuy nhiên, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn còn diễn biến phức tạp.
Phản ánh tại tỉnh Bạc Liêu.
Một nhóm đối tượng có độ tuổi từ 15 đến 17 vừa bị công an Bạc Liêu bắt và xử lý.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đầu tháng 1 năm 2019, nhóm đối tượng này đã lẻn vào một trường học.
Trên địa bàn huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, trộm cắp tài sản.
Để bán lấy tiền chơi game và tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện một số vụ trộm nhỏ lẻ khác.
Với thủ đoạn tương tự trên địa bàn thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào tháng 12 năm 2018, một nhóm đối tượng khác có độ tuổi từ 15 đến 16.
Đã dùng đá ném vào kính chăn gió của các xe tải, xe khách lưu thông.
Trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn qua huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Nhóm thanh thiếu niên này khai nhận, trong một lần lưu thông trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Bị một xe tải chiếu sáng vào mắt nên đã rủ nhau ném đá vào những xe tải lưu thông trên đoạn đường này. Đối với cái số mà thanh thiếu niên vi phạm pháp luật á, thì đa phần á, là một là con em có hoàn cảnh gia đình nghèo, cha mẹ lo làm ăn thiếu sự chăm sóc quản lý. Cái thứ hai nữa là tình trạng ly hôn, rồi là giao con cho ông bà nội, ông bà ngoại, không có già cả, không đủ điều kiện quản lý.
Từ những vụ việc điển hình liên quan đến việc thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua đã và đang gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Cho các bậc cha mẹ và toàn xã hội trong việc theo dõi, chăm sóc, quản lý con em mình.
Những chủ nhân tương lai của đất nước.
Gia đình phải có cái trách nhiệm kết hợp với nhà trường để quản lý.
Về mặt thời gian học hành và thời gian sinh hoạt của các cháu.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải phối hợp, đoàn thể chúng ta phải phối hợp tuyên truyền.
Làm như thế nào nâng cao ý thức cảnh giác các cái vi phạm pháp luật.
Và phòng ngừa cái tội phạm xâm hại đối với trẻ em.
Để hạn chế tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật như hiện nay.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay của gia đình, nhà trường, các tổ chức quần chúng và toàn xã hội.
Cần định hướng cho các em lý tưởng sống tốt đẹp, cung cấp những kỹ năng sống cần thiết.
Để các em không thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Chiều qua, Ban Thường trực Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khu vực phía Bắc.
Đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin chính thức liên quan đến việc.
Thuyết giảng và tổ chức lễ thỉnh vong giải oan gia trái chủ.
Tại chùa Ba Vàng, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi họp báo.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh.
Và một số cơ quan liên quan đã thống nhất đưa ra kết luận.
Việc tổ chức thỉnh vong, giải oan gia trái chủ tại chùa Ba Vàng.
Là không đúng với nghi lễ Phật giáo truyền thống.
Và trụ trì chùa Ba Vàng phải chịu toàn bộ trách nhiệm về việc này.
Thường trực Hội đồng trị sự khu vực phía Bắc đề xuất Hòa thượng.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ngay lập tức ra quyết định tạm đình chỉ tất cả các chức vụ.
Trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam đối với Đại đức Thích Trúc Thái Minh.
Trụ trì chùa Ba Vàng, trong khi chờ hội nghị ban thường trực Hội đồng trị sự.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam ra quyết định cách chức theo đúng quy trình.
Quy định tại Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây, người dân sinh sống quanh khu vực Hồ Đại Lải.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, lo lắng về tình trạng lòng hồ bị xâm lấn nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.
Thêm vào đó, những công trình xây dựng mọc lên cũng ảnh hưởng không nhỏ đến cảnh quan.
Và đặt ra nghi vấn trong dư luận về tính đúng sai của những công trình này. Hồ Đại Lại, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Căn biệt thự này mọc lên trong khu vực dự án sân gôn tổ hợp văn hóa thể thao và du lịch tại xã Ngọc Thanh. Theo tìm hiểu, biệt thự này.
Được xây dựng trên diện tích dự án thuộc quyền sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Lại. Đáng nói, biệt thự đăng ký xây dựng là nhà mẫu để trưng bày.
Nhưng thực tế, đây lại là những sinh viên ghi nhận được tại căn biệt thự này.
Anh tên gì anh?
Anh Trung à?
Thế sao người ta biết người ta ở đây mấy năm rồi?
chắc phải ở đây mấy năm rồi
Năm nhà làm lâu thì chắc mấy năm thì.
Anh Trung cũng cho biết người ở trong căn biệt thự này là phó giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Lại.
Nhiều người dân ở trong khu vực cũng đang nghi vấn căn biệt thự này được xây dựng trên phần diện tích đất lấn chiếm lòng hồ Đại Lải. Đang lau dọn nhà mà.
Nếu đây là thật, việc vi phạm này không những ảnh hưởng nghiêm trọng đến cảnh quan và môi trường sinh thái.
Mà còn cho thấy nhiều vấn đề trong năng lực quản lý của chính quyền cơ sở.
Đối với cái dự án của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Đại Lạc Việt Nam ấy, thì hiện tại là thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường đang tổ chức thanh tra cái dự án này.
Và Bộ Xây dựng cũng đang tổ chức thanh tra cái dự án này.
Chính vì vậy mà cái việc mà sai hay không sai thì chờ cái kết quả sau thanh tra thì chúng tôi có.
Quản lý nhà nước cao hơn một cấp thì nhận được câu trả lời bất ngờ hơn.
Bản thân chúng tôi là không có cơ sở gì để bảo người ta xây dựng trên đất đấy là đất lấn chiếm hay đất người ta được cấp.
Cái dự án này dự án do tỉnh cấp phép từ trước, dự án rất lớn mà nó không thuộc thẩm quyền của thành phố cấp phép.
Những dự án nào do tỉnh cấp phép mà ví dụ anh phải hiểu là nếu như bàn giao cho Phúc Yên là.
đây tôi cấm nó từ mười một nghìn hai trăm bốn mươi năm đây đúng không năm cái cọc này

Ngoài ra thì thế nào?
Thì chưa có cái đấy. Nhưng chúng tôi căn cứ vào cái gì thì tôi bảo người ta lấn chiếm, đúng không?
Theo thông tin phóng viên được biết, hiện cơ quan chức năng tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang tổ chức đoàn thanh tra về các sai phạm trong dự án sân gôn.
Tổ hợp văn hóa, thể thao và du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Lải.
Câu trả lời cho nghi vấn trên sẽ sớm được công bố rộng rãi.
Trong lúc này, dư luận đang mong chờ sự vào cuộc nhanh chóng và quyết liệt của tỉnh Vĩnh Phúc. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Trần Hồng Đức sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khu 1, phường Vàng Danh, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng Vũ Duy Thắng sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 1 khu 9, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng liên quan đến tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thanh Hồng.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại đường Nguyễn Huệ, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m50, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên mép trái.
Số máy đường dây nóng 6923 22471 hoặc.
sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.